Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với Phan Sơn Tùng, 38 tuổi, ở phường Mộ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội.
Cụ thể, Tùng bị cơ quan chức năng truy cứu trách nhiệm hình sự về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Căn cứ theo điều 117 Bộ luật hình sự.
Các quyết định tố tụng đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn.
Vụ án đang được công an thành phố tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa đưa ra xét xử tài xế Bùi Văn Truyền, 45 tuổi.
Trú tại tỉnh Quảng Ngãi về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Bị cáo bị tuyên phạt 2 năm tù giam.
Theo cáo trạng, bị cáo Truyền tham gia điều khiển xe khách đường dài từ bến xe Quảng Ngãi.
Đến thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Khi đang đi trên đường, do chủ quan thiếu quan sát, Truyền đã điều khiển xe lấn sang trái đường.
Làm cho bánh xe trước va chạm với xe mô tô do ông Nguyễn Văn Cuộc điều khiển phía sau.
Chở theo bà Võ Thị Thùy Linh. Hậu quả khiến ông Cuộc và bà Linh tử vong tại chỗ.
Quá trình điều tra, bị cáo Truyền đã thỏa thuận bồi thường cho gia đình hai bị hại.
Số tiền 500 triệu đồng.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Thanh Hùng, 23 tuổi và Trần Hoàng Anh, 25 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Thống Nhất tiến hành bắt khẩn cấp.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, khi đi ngang qua địa bàn xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Nhóm của Hùng đã phát hiện một chiếc xe tải đậu bên đường.
Bên trong tài xế ngủ say, chúng liền phân nhau cảnh giới.
Rồi mở cửa trộm chiếc điện thoại trị giá hơn 30 triệu đồng.
Và nhanh chân tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, Hùng và Hoàng Anh đã bị bắt giữ.
Hai đối tượng còn lại vẫn đang bị truy bắt.
Hơn 2.000 chai rượu do nước ngoài sản xuất không có tem nhập khẩu.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 2 tỷ đồng.
Vừa bị tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tam Điệp thuộc phòng cảnh sát giao thông công an.
Tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ tại km số 274 quốc lộ 1A thuộc địa phận phường.
Số hàng hóa trên được phát hiện khi lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm tra xe ô tô tải.
Mang biển số 34H 23341 do lái xe Cao Văn Công sinh năm 1980.
trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Công khai nhận vận chuyển thuê số hàng hóa trên từ tỉnh Quảng Bình ra thành phố Hà Nội.
Với số tiền 5 triệu đồng.
Hiện số hàng trên đã được bàn giao cho phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Ninh Bình xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Lại tiếp tục xảy ra cháy.
Vào chiều nay, vụ cháy xảy ra ở xưởng chăn ga gối đệm xã Thanh Văn.
Huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã khiến 300 m hai xưởng bị thiêu rụi.
Và ba người trong tình trạng nguy kịch.
Vào khoảng 16 h 36 phút vào chiều nay.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội nhận được tin báo cháy.
Tại xưởng chăn ga gối đệm tại thôn Bạch Nao, xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai.
Thành phố Hà Nội.
Trung tâm thông tin chỉ huy đã điều động 5 xe chữa cháy.
Đến hiện trường tổ chức chữa cháy.
Đến 17 h 26 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Diện tích nhà xưởng, mái tôn bị cháy và sập khoảng 300 m hai.
Đám cháy đã lan sang nhà ống liền kề cao 3 tầng.
Khiến ba người trong tình trạng nguy kịch.
Đến 19 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Trong khi đó, liên quan tới vụ cháy quán karaoke An Phú.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan chức năng định hướng mở rộng điều tra.
Để xác định thêm trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Có liên quan đến hoạt động này để xử lý.
Và ngày hôm nay, thông tin ngành chức năng cho biết.
Đã có kết quả xét nghiệm ADN thêm 7 thi thể.
Trong vụ cháy karaoke ở Bình Dương.
Như vậy, trong số 32 thi thể trong vụ cháy quán karaoke.
Đã có 24 thi thể xác định được danh tính.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao thi thể.
Để gia đình lo hậu.

Đang được xét nghiệm ADN.
Về tình hình sức khỏe của các nạn nhân bị thương.
Hiện có 4 người đang điều trị.
Tại hai bệnh viện trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đến nay tình trạng sức khỏe đã ổn định.
Vụ cháy đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra.
Liên quan tới vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng này.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an.
Về thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Hôm 9 tháng 9, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương.
Đã có công điện yêu cầu trưởng công an.
Các đơn vị địa phương khẩn trương.
Thực hiện ngay một số mặt công tác.
Để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Karaoke, quán bar, vũ trường.
Và ngay trong đêm ngày 9 tháng 9.
Công an các đơn vị địa phương.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đã kiểm tra trên 40 cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện, phát hiện xử lý 24 trường hợp.
Vi phạm các quy định về an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cơ sở bị xử phạt hành chính.
Với số tiền trên 250 triệu đồng.
Tạm đình chỉ 3 cơ sở.
Song song với việc kiểm tra.
Lực lượng công an cũng lồng ghép tuyên truyền.
Vận động các chủ cơ sở nâng cao cảnh giác.
Chấp hành nghiêm pháp luật, không để.
Hậu quả đáng tiếc do hỏa hoạn.
Cháy do chập điện.
Những căn phòng kín chỉ một lối thoát nạn.
Thiếu thiết bị chỉ dẫn.
Thiếu kỹ năng thoát nạn.
Hàng chục người tử vong.
Dù nhiều cơ sở đã được thẩm duyệt.
Nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng vì sao những tiêu chuẩn này?
Không được thực hiện nghiêm. Vâng, qua các vụ cháy phải khẳng định một thực tế đáng buồn, đó là ý thức phòng cháy chữa cháy của chủ cơ sở kinh doanh và cả những người sử dụng dịch vụ karaoke vẫn còn thấp. Vụ cháy xảy ra ở quán karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương có thể coi là một thảm.
Thảm kịch 32 người thiệt mạng trong vụ cháy này lại một lần nữa gióng lên hồi.
Chuông cảnh báo về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở karaoke nói riêng và các nơi kinh doanh dịch vụ.
Trong phòng kín nói chung.
Những hồi chuông cảnh báo.
Về phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Liên tục được gióng lên.
Nhưng tại sao hồi chuông sau?
Lại bi thương hơn hồi chuông trước.
Dù nhiều bài học kinh nghiệm trước đó.
đã được rút ra.
Có phòng là còn cố tình kéo tay nhân viên.
Lôi vào trong phòng đóng cửa lại.
Người ta nhân viên thoát ra rồi thì.
Cung cấp lại thông tin cho cơ quan công an là như vậy.
Với vụ cháy xảy ra.
Tại quán karaoke An Phú.
Thuộc phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vừa qua, thông tin từ các nhân viên.
Thoát ra ngoài cho thấy.
Sự chủ quan và ý thức tự bảo vệ mình.
Của nhiều nạn nhân xấu số còn rất thấp.
Ngoài ra, dư luận cũng đặt câu hỏi.
Về việc các điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Có được chủ cơ sở đảm bảo.
Theo quy định.
Các nhân viên ở quán có được đào tạo.
Về phòng cháy chữa cháy, hạ tầng phòng cháy.
Thoát nạn như hệ thống báo cháy, cầu thang.
Thoát hiểm, đèn hiệu chỉ dẫn.
có được lắp đặt đầy đủ, đảm bảo theo quy định.
Sau khi mà điều tra.
Làm rõ thêm.
Về cái vi phạm của cơ sở.
Thì chúng tôi sẽ cung cấp.
Cho cơ quan báo chí về kết quả.
Khám nghiệm hiện trường về vi phạm.
Về cái quy định trong cái.
Về các cái điều kiện đảm bảo.
Về phòng cháy chữa cháy.
Thì chúng tôi sẽ cung cấp thêm.
Sau khi có kết luận điều tra.
Trong vụ việc này thì cơ quan chức năng cũng sẽ xem xét.
Trách nhiệm của đơn vị quản lý.
Địa bàn quản lý.
Điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Đối với cái cơ sở kinh doanh này.
Nếu trong trường hợp mà có hành vi thiếu trách nhiệm.
Không quản lý, không buông lỏng quản lý.
Hoặc là không tuân thủ quy định quản lý.
Dẫn đến hậu quả là vụ hỏa hoạn xảy ra.
Thì cái người cơ quan tổ.
Chức có chức năng quản lý cũng phải chịu trách nhiệm đối với hậu quả của vụ cháy này. Năm
đối với hậu quả của vụ cháy này

Quán karaoke tại số nhà 18.
Phố Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, Hà Nội khiến.
Ba cá nhân bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Là hai thợ hàn.
Người trực tiếp gây ra nguyên nhân cháy.
Và chủ cơ sở kinh doanh.
Người không thực hiện đúng các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Sau vụ việc này, hàng loạt.
Các bài học xương máu đã được rút ra.
Với không chỉ các chủ cơ sở kinh doanh.
Mà còn với cả các cơ quan.
Quản lý nhà nước trong lĩnh vực.
Thế nhưng, cho đến vụ cháy xảy ra.
Tại quán karaoke ở Bình Dương lần này.
Thiệt hại về nhân mạng đã lớn hơn.
Rất nhiều dù các bài học trước kia.
Vẫn còn nguyên giá trị.
Thì phải có cái điều tra.
Một cách nghiêm minh.
Và phải đưa ra xét xử trước pháp luật.
Những cá nhân nào.
Do thiếu tinh thần trách nhiệm.
Do có cả.
Những cái hành vi tiêu cực.
Trong cái việc đánh giá chất lượng.
Của các thiết bị.
Cũng như là các cái tiêu chuẩn bảo đảm an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy.
Ở các cơ sở mà nhẽ ra.
Cần phải kiểm soát chặt chẽ.
Qua các vụ cháy.
Quán karaoke trước đây.
Có thể thấy nhiều cơ sở kinh doanh.
Đã được cấp phép đầy đủ.
Về phòng cháy chữa cháy.
Thế nhưng hỏa hoạn vẫn xảy ra.
Điều này khiến dư luận đặt câu hỏi.
Liệu chúng ta có cần phải xem lại?
Các quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy hiện hành.
Khi các vụ cháy thương tâm.
Ở các cơ sở karaoke vẫn xảy ra.
Với mức độ nghiêm trọng ngày một tăng.
Theo kiến trúc sư Đoàn Ngọc Tú.
Các quy chuẩn hiện hành của Việt Nam.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cho nhà và công trình.
Đã được xây dựng ở mức ngang bằng.
hoặc cao hơn so với mức tiêu chuẩn.
Của nhiều quốc gia trên thế giới.
Như Mỹ, châu Âu, Nga.
Tuy nhiên, việc áp dụng những quy định này.
Đang được làm không nghiêm.
Và không đồng bộ tại nhiều địa phương.
Với cái vai trò của những cái tiêu chuẩn đấy.
Khi áp dụng vào thực tế.
Thì cần nên có những cái đơn vị giám sát.
Và tôi nghĩ ở góc độ của tôi là.
Chính là cái quay lại.
Đó chính là cái vai trò của địa phương.
Là vẫn là quan trọng.
Bởi vì người ta nắm được tình hình rõ.
Tất cả những cái hiện trạng.
Thực trạng của cái đơn vị đó.
Những cái quy định về điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy này.
Theo pháp luật quy định.
Nó được thực hiện trong suốt quá trình hoạt động.
Chứ không phải là.
Khi tôi là chủ cơ sở.
Tôi được cấp phép.
Tôi đã qua thẩm duyệt, qua nghiệm thu.
Đủ điều kiện an ninh trật tự.
Tôi được cơ quan cấp phép cho để tôi hoạt động.
Là xong, không phải.
Mà chính cái.
Chủ quan lơ là chính là cái chỗ là gì?
Đảm bảo duy trì.
Thường xuyên các điều kiện phòng cháy cháy.
Trong suốt quá trình nó hoạt động.
Và chính trong quá trình hoạt động.
Thì các nguy cơ xảy cháy lại thường xảy ra.
Tuy vậy, theo các chuyên gia.
Trong lĩnh vực thì vẫn cần thiết.
Có sự tổng kết, rà soát lại.
Các tiêu chuẩn hiện hành để thay đổi phù hợp hơn nữa.
Với diễn biến cháy nổ phức tạp.
Của các cơ sở kinh doanh karaoke.
Nhiều vấn đề khác cũng được nhắc đến.
Như có nên để tồn tại các cơ sở này?
Trong khu dân cư.
Mật độ bố trí các phòng hát trên một mặt sàn.
Đơn cử như ở Hà Nội.
Mới đây, qua tổng kiểm tra thực tế.
Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện.
Hơn 780 quán karaoke.
Không đảm bảo một trong các điều kiện an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy.
Trong số đó có nhiều cơ sở được xác định.
Là vi phạm nghiêm trọng về phòng cháy chữa cháy.
Phải tạm đình chỉ hoạt động.
Hiện nay các quy định pháp luật thì rất đầy đủ.
Tôi nói ví dụ chẳng hạn như là.
Xử phạt vi phạm hành chính.
Về phòng cháy chữa cháy.
Hoặc là cao hơn nữa là trong bộ luật.
Hình sự quy định tại điều 313.
Tất cả những cái đó.
Cũng có thể nói là.
Là một cái quy định hết sức nghiêm ngặt.
Nhưng điều quan trọng tôi nhắc lại.
Cái quy định đó có được thực thi đến đâu.
Thì phụ thuộc vào.
Cái ý thức trách nhiệm.
Của chủ cơ sở cũng như là.
Ý thức trách nhiệm, làm việc tận tâm.
Làm đầy đủ trách nhiệm của mình.
Của các cơ quan quản lý nhà nước.
Đã đến lúc cần siết chặt.
Phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Chỉ khi nhanh chóng tổng rà soát.
Và mạnh tay đóng cửa ngay.
Các cơ sở kinh doanh karaoke.
Không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì khi đó mới tránh được.
Những thảm họa đau thương.
Mới tránh được những hồi chuông cảnh tỉnh.
Thi thoảng lại gióng lên đầy ai oán.